Tiến hành kiểm tra kho chứa hàng hóa của cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại phường 6 thành phố Cà Mau.
Lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hơn 24 tấn, chủ yếu là đường cát.
Giấm tây dạng khô và một số chủng loại hàng hóa khác là hàng nhập ngoại không có hóa đơn chứng tử.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và lập biên bản tạm giữ số hàng hóa vi phạm.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.